Từ ngày 2 đến ngày 7 tháng 10, hơn 200 tình nguyện viên quốc tế đến từ Nhật Bản, Singapore, New Zealand, Úc, Hồng Kông và Mỹ.
Tiến hành giúp đỡ xây dựng nhà, hỗ trợ xây dựng công trình nước sạch, vệ sinh môi trường, tổ chức các lớp tập huấn cộng đồng.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Phú Thọ.
Dưới sự hướng dẫn của các kỹ sư xây dựng Việt Nam, các tình nguyện viên đến từ các nước Singapore, Hồng Kông, Nhật, Úc, Mỹ, New Zealand và Việt Nam.
Trực tiếp xây mới và sửa chữa nhà cho 20 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại hai xã Xuân Quang và Hương Nha, huyện Tam Nông.
Hỗ trợ xây dựng công trình nước sạch, vệ sinh môi trường, tổ chức các lớp tập huấn cộng đồng cho các gia đình khó khăn.
Tại huyện Yên Lập và Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ với tổng giá trị viện trợ khoảng 1,7 tỷ đồng.
Habitat for Humanity là tổ chức phi chính phủ thực hiện các chương trình và dự án hướng đến mục tiêu.
Vì một thế giới mà mỗi người đều có một nơi ở tươm tất.
Qua 15 năm có mặt tại Việt Nam, Habitat đã hỗ trợ hơn 13.600 hộ gia đình có thu nhập thấp tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.